Theo thông tin từ Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo, kết thúc xét tuyển đợt 1.
Phần mềm tuyển sinh đã giúp thí sinh trúng tuyển vào nguyện vọng ưu tiên cao nhất.
Và giúp cho các trường tăng cường kiểm soát thí sinh ảo.
Theo kết quả xét tuyển đợt 1 còn tùy thuộc vào tình hình nhập học chính thức của thí sinh.
Sơ bộ có 161 đơn vị tuyển đủ chỉ tiêu.
Nếu tính từ mức đạt 70% chỉ tiêu trở lên thì con số này lên tới 205 đơn vị.
Vụ Giáo dục Đại học đánh giá số liệu này phản ánh công tác tuyển sinh năm hai nghìn hai mươi.
Đã đạt được tiêu chí nhanh gọn, thuận lợi, nhẹ nhàng, hiệu quả.
Giảm được áp lực cho các đợt tuyển sinh bổ sung.
Có 83 trường có tỷ lệ trúng tuyển dưới 50.
Sẽ tổ chức xét tuyển bổ sung từ ngày 15 tháng 10 cho đến hết năm 2020.